Công an quận 8 tp hcm cho biết vừa bắt giữ 7 đối tượng về hành vi sản xuất, mua bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thu giữ hơn 20.000 sản phẩm thuốc giả các loại.
Trước đó, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an quận 8 ập vào một bãi xe trên đường Cao Lỗ, phường 4, quận 8, bắt quả tang Cường, Hạnh, Hào, Trinh đang sản xuất thuốc giả.
Qua khám xét, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 8.500 hộp thuốc giả mang nhãn hiệu Chapin, Codeine, Decontin, Amascot, Clotan.
Đây là các loại thuốc kháng sinh trị ho, hen suyễn, giảm đau.
Từ lời khai của các nghi phạm, công an quận 8 bắt giữ Khoa và Quyền về hành vi mua bán hàng giả.
Khám xét nơi ở của hai nghi phạm trên, nhà chức trách thu giữ gần 10 hộp thuốc giả các loại.
Mở rộng điều tra, cảnh sát khám xét một xưởng sản xuất thuốc giả tại thành phố Biên Hòa, Đồng Nai, bắt giữ nghi phạm Đặng Văn Hóa, thu giữ nhiều loại tân dược giả.
Đến nay, công an quận 8 đã kiểm đếm được gần 20 sản phẩm thuốc giả.
Số thuốc chưa kiểm đếm còn rất lớn. Tổng giá trị số thuốc giả trên đang được cơ quan chức năng thẩm định.
Được biết, các nghi phạm sản xuất thuốc giả, trong đó có các loại thuốc kháng sinh rồi đem bán tại các nhà thuốc, chợ thuốc ở tp hcm, gây nguy hiểm cho người dân sử dụng.
Thời gian tới, đơn vị đang phối hợp với cơ quan quản lý thị trường và các đơn vị liên quan để kiểm tra toàn bộ số thuốc đang thu giữ để có cơ sở xử lý nghiêm các đối tượng.